Phá. Kính chào quý vị. Quý vị.
Theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân. Vừa rồi là những nội dung đáng chú ý sẽ.
bên cạnh đó công ty nguyễn kim đơn vị có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan cũng vấn mặt
nên hội đồng xét xử phúc thẩm đã quyết định hoãn phiên tòa
Nên hội đồng xét xử phúc thẩm đã quyết định hoãn phiên tòa. Trước đó, vụ án đã được đưa ra xét xử sơ thẩm từ cuối tháng 12 năm 2021 và đầu tháng 1 năm 2022.
Tòa án nhân dân tp hcm đã tuyên phạt bị cáo Tất Thành Cang mười năm tù về tội.
Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Bị cáo Tể Trí Dũng bị hội đồng xét xử tuyên phạt 20 năm tù về hai tội tham mô tài sản.
Và vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Hội đồng xét xử tuyên phạt các bị cáo còn lại trong vụ án từ 3 năm 6 tháng tù đến 16 năm tù.
Về một trong các tội tham mô tài sản và vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Bùi Thị Tuyết Trang, chú huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam khởi tố, bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Theo kết quả điều tra, trong khoảng thời gian từ tháng 7 năm 2021 đến tháng 10 năm 2021.
Bùi Thị Tuyết Trang đã lợi dụng mối quan hệ quen biết để vay mượn tiền của nhiều bị hại.
Với mục đích làm đáo hạn ngân hàng nhưng thực tế góp vốn với người khác.
Sau đó không có khả năng trả nợ.
Tổng số tiền Trang chiếm đoạt của các bị hại là 10,9 tỷ đồng.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Còn tại Đồng Tháp, trong khi làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát biên giới.
Lực lượng chức năng đã liên tiếp ngăn chặn hai vụ vận chuyển thuốc lá ngoại nhập lậu với số lượng lớn.
Trưa ngày 4 tháng 5, đội biên phòng Cầu Muống phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy.
Công an tỉnh Đồng Tháp đã tổ chức tuần tra kiểm soát tại khu vực kênh Tứ Thường thuộc huyện Hồng Ngự.
Đã phát hiện một xuồng máy đang di chuyển có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Khi tổ công tác ra hiệu lệnh dừng phương tiện để kiểm tra, thấy lực lượng chức năng.
Đối tượng trên xuồng đã bỏ lại phương tiện cùng hơn 4 gói thuốc lá ngoại các loại rồi nhảy xuống sông tẩu thoát.
Trước đó lúc 2 giờ sáng cùng ngày, đồn biên phòng Cầu Muống cũng đã phát hiện 3.000 gói thuốc lá ngoại vô chủ.
Được tập kết bên bờ sông Sở Thượng.
Hiện cơ quan chức năng đang phối hợp với các lực lượng chức năng tiếp tục điều tra.
Xử lý các vụ việc theo quy định của pháp luật.
Trước tình trạng kinh doanh thuốc bảo vệ thực vật.
Và phân bón không rõ nguồn gốc xuất xứ trên địa bàn tỉnh An Giang diễn biến phức tạp.
Nhằm bảo vệ sức khỏe cũng như quyền lợi của người nông dân.
Lực lượng liên ngành chống buôn lậu tỉnh tăng cường kiểm tra các hộ kinh doanh mặt hàng này.
Qua đó phát hiện tạm giữ số lượng lớn thuốc bảo vệ thực vật và phân bón không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trưa ngày 4 tháng 5, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh phối hợp cùng đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế.
Ma túy công an huyện Trợ Mới tiến hành kiểm tra hộ kinh doanh phân bón, thuốc bảo vệ thực vật Bòn 2.
Tại ấp Trung, xã Mỹ Hiệp, huyện Trợ Mới, do ông Phạm Bòn Hai làm chủ hộ.
Qua đó phát hiện tại hộ kinh doanh của ông Hai có trên 20 gói, chai, bao thuốc bảo vệ thực vật và phân bón các loại không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Hai không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ số hàng hóa trên.
Vụ việc được bàn giao cho công an huyện Chợ Mới ra quyết định tạm giữ tăng vật để tiếp tục xác minh làm rõ.
Thưa quý vị, thực phẩm bẩn không chỉ ảnh hưởng đến hoạt động sản xuất kinh doanh mà còn tác động trực tiếp đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Thời gian qua, lực lượng công an trên cả nước đã liên tục phát hiện và xử lý nhiều vụ buôn bán thực phẩm bẩn không rõ nguồn gốc.
Không đảm bảo chất lượng vệ sinh an toàn thực phẩm, ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh Bạc Liêu.
Hơn ba bảy.
Tấn đậu nành, đậu xanh không có hóa đơn chứng tử, không rõ nguồn gốc xuất xứ này đang chuẩn bị đem ra thị trường tiêu thụ.
Thì bị lực lượng công an phát hiện và lập biên bản thu giữ.
Hay trước đó, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Bạc Liêu cũng bắt quả tang một cơ sở kinh doanh.
Đang tổ chức cho công nhân dùng phẩm màu không rõ nguồn gốc nhuộm hơn 100 kg tôm khô.
Đây chỉ là hai trong rất nhiều vụ vi phạm vệ sinh an toàn thực phẩm mà lực lượng công an tỉnh Bạc Liêu bắt xử lý từ đầu năm 2022 đến nay.
Nếu như sử dụng lâu dài thì nó có thể là ảnh hưởng đến cái sức khỏe của người tiêu dùng.
Đặc biệt là ảnh hưởng đến cái hệ thần kinh, hệ tiêu hóa và tiềm ẩn nhiều cái nguy cơ dẫn đến một số cái bệnh ung thư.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
Nếu như mà bị hàng giả, hàng kém chất lượng nó chen vào, nó làm giả thì nó sẽ ảnh hưởng đến cái hàng thật.
Cái uy tín của các cái doanh nghiệp và có thể dẫn đến cái nguy cơ là bị tẩy chay hàng thật.
Vấn đề thứ ba nữa đó, thì bên cạnh ảnh hưởng đến người tiêu dùng, cái hoạt động sản xuất kinh doanh thì nó còn ảnh hưởng đến các cái nguồn thu của ngân sách nhà nước.
Trên thực tế, số vụ vi phạm bị phát hiện chỉ là phần nổi của tảng băng chìm, với lợi nhuận dễ dàng kiếm được từ việc kinh doanh thực phẩm không an toàn.
Rất khó để thức tỉnh lương tâm một bộ phận không nhỏ người kinh doanh.
Để chủ động phát hiện và xử lý các loại thực phẩm bẩn vận chuyển vào địa bàn Bạc Liêu tiêu thụ.
Lực lượng công an tỉnh đã tăng cường công tác tuần tra, kiểm tra chặt chẽ các tuyến giao thông đường bộ, đường thủy liên tỉnh.
Nhằm phát hiện và ngăn chặn kịp thời những hành vi buôn lậu, vận chuyển thực phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ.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
Chỉ trong 3 tháng đầu năm 2022, lực lượng công an tỉnh Bạc Liêu đã phát hiện, xử lý.
Vụ liên quan 36 đối tượng có hành vi vận chuyển, sản xuất kinh doanh hàng giả, hàng nhái, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tôm chứa tạp chất hay bơm nước vào gia súc trước khi giết mổ.
Cơ quan chức năng khuyến cáo người tiêu dùng cần lưu tâm đến chất lượng sản phẩm và nguồn gốc xuất xứ.
Tránh tâm lý ham rẻ gây ảnh hưởng đến sức khỏe bản thân và gia đình.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức kinh tế nổi bật trong 24 giờ qua.
Tháng đầu năm, xuất khẩu nông sản tiếp tục là điểm sáng của nền kinh tế Việt Nam khi đạt kim ngạch 17,9 tỷ đô la Mỹ, tăng 15,6% so với cùng kỳ năm ngoái.
Báo cáo của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, năm mặt hàng có giá trị xuất khẩu đạt trên 1 tỷ đô la Mỹ là cà phê, gạo, rau quả, tôm và sản phẩm gỗ.
Trong đó tăng mạnh nhất là cà phê với mức tăng trên 59%.
Mỹ là thị trường xuất khẩu lớn nhất của nông sản Việt Nam, chiếm hơn 27% thị phần.
Gần đây, 12 trong hơn 30 ngân hàng điều chỉnh lãi suất tiết kiệm với mức tăng cao nhất lên đến 0,7% một.
Năm. Nhiều ngân hàng vốn đã có lãi suất tiết kiệm cao hơn mức chung thị trường, nay tiếp tục nâng thêm để đẩy mạnh huy động vốn từ cư dân.
Đa phần các ngân hàng chọn tăng lãi suất cho các kỳ gửi ngắn hạn, nâng mặt bằng chung tiền sát mốc 4% một năm.
Lãi suất các kỳ gửi dài hạn cũng được điều chỉnh nhưng biên độ tăng không mạnh.
Cụ thể có 18 ngân hàng đưa lãi suất tiết kiệm 12 tháng tại quầy lên hơn 6% một năm.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2022 sẽ bổ sung thu phí giám sát chứng khoán phái sinh.
Cụ thể, phí giám sát chứng khoán phái sinh đối với Tổng công ty Lưu ký và Bù trừ Chứng khoán Việt Nam.
10% doanh thu giá dịch vụ quản lý thuế, giá dịch vụ bù trừ và giá dịch vụ quản lý tài sản ký quỹ.
Phí giám sát chứng khoán phái sinh đối với sở giao dịch chứng khoán.
10% doanh thu giá trị giao dịch chứng khoán phái sinh.
Bên cạnh đó, bổ sung thu phí giám sát hoạt động chứng khoán đối với ngân hàng thanh toán.
Hãng hàng không Vietjet vừa đưa ra chương trình mở bán 1 triệu vé máy bay khắp Việt Nam và châu Á.
Với giá đặc biệt chỉ từ 5.500 đồng, chưa bao gồm thuế phí.
Theo đó, Vietjet mở bán vé khuyến mãi không giới hạn khung giờ trong một ngày duy nhất là ngày 5 tháng 5.
Với thời gian bay từ ngày 5 tháng 5 đến ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Trên tất cả các đường bay nội địa và quốc tế của hãng.
Vé khuyến mãi được mở bán trên website chính thức của Vietjet, ứng dụng điện thoại Vietjet Air, Facebook.
Thưa quý vị, thời gian qua, môi trường đầu tư kinh doanh của Việt Nam đã có những bước cải thiện tích cực và mạnh mẽ.
vào dù đại dịch covid mười chín đã bị phá hủy
Covid 19 đã làm chậm đà cải cách ở một mức độ nào đó.
Nhưng Việt Nam vẫn luôn được coi là điểm đến đầu tư hấp dẫn với nền kinh tế sôi động.
Vì vậy, cộng đồng doanh nghiệp đang mong muốn có những nỗ lực hơn nữa trong việc cải cách thể chế.
Để có môi trường kinh doanh thuận lợi, an toàn và giảm chi phí không cần thiết.
Nhất là khi toàn bộ nền kinh tế đang trong giai đoạn phục hồi và bứt phá.
Phản ánh của phóng viên thời sự.
Khi dịch bệnh qua đi, doanh nghiệp này cũng như bao doanh nghiệp khác gặp không ít khó khăn.
Về việc tiếp cận nguồn vốn tín dụng ngân hàng để có thể phát triển hơn trong thời gian tới.
Tuy nhiên, để có được nguồn vốn thì thủ tục hành chính trong lĩnh vực ngân hàng.
Vẫn là điều mà các doanh nghiệp trăn trở.
Hiện nay về vấn đề về vốn thì với doanh nghiệp thì cũng đang dần dần cũng rất mong được tiếp cận.
Với các dự án của các tổ chức phi chính phủ hoặc là các tổ chức nước ngoài.
Để có những cái hỗ trợ về mặt đầu tư, về mặt công nghệ, về dây chuyền.
Để có thể chúng ta có những cái số năng suất nó hiệu quả và cao hơn.
Để mang đến những cái nhiều mẫu mã đẹp hơn cho đến thị trường.
Hiện tại thì doanh nhân Việt Nam thì còn rất vướng mắc rất nhiều trong việc thủ tục hành chính.
Nhất là những việc thủ tục thành lập doanh nghiệp.
Song song với việc startup khởi nghiệp phát triển lớn mạnh.
Thì việc nhà nước ta cũng có những chính sách hỗ trợ nhất định cho các doanh nghiệp startup khởi nghiệp.
Cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam, kể cả các công ty mới khởi nghiệp.
Hay các doanh nghiệp FDI.
Cũng đã có sự đánh giá về môi trường đầu tư.
Kinh doanh của Việt Nam hiện nay theo cách riêng của mình.
Nếu có những biện pháp đẩy mạnh hơn về cải cách môi trường kinh doanh.
Nền kinh tế Việt Nam sẽ sớm phục hồi sau khi bị hứng chịu thiệt hại do dịch bệnh COVID-19 gây ra.
Khi mà startup mới ra đời thì rất khó khăn về vấn đề thuế, về tài chính, về dòng tiền.
Thì nếu mà chúng tôi được áp dụng một cái luật thuế tương đương với cả các công ty.
Đã rất là vững mạnh, đã phát triển rất là lâu rồi.
Trong cùng một cái lĩnh vực đó thì rõ ràng là rất khó khăn cho chúng tôi.
Và chúng tôi hy vọng là chính phủ và các cơ quan thuế sẽ nghiên cứu.
Để đề ra những cái chính sách hợp lý, phù hợp với cái thực tế vận hành của các startup.
Thưa quý vị, hiện nay, Cổng Dịch vụ Công Quốc gia đã kết nối với Cổng Dịch vụ Công cấp bộ.
Cấp tỉnh và tích hợp cung cấp 400 dịch vụ công trực tuyến.
Riêng cổng dịch vụ công quốc gia đóng góp 3 tỷ đồng một năm.
Hiện Việt Nam phấn đấu cắt giảm ít nhất 20% số quy định và cắt giảm ít nhất 20.
Chi phí tuân thủ.
Đây đang là những cải thiện rất lớn về môi trường đầu tư kinh doanh.
Để Việt Nam hồi phục nền kinh tế một cách nhanh nhất có thể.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
Từ trước đến nay chúng ta đang chú trọng nhiều về cái câu chuyện về môi trường đầu tư kinh doanh.
Theo góc độ của những cái việc là đơn giản hóa các cái thủ tục để thành lập doanh nghiệp mới.
Hoặc là cái câu chuyện gia nhập thị trường của doanh nghiệp.
Thì đấy là cái mà hiện nay chúng ta đang làm tương đối tốt.
Nhưng một cái khía cạnh của cái đổi mới môi trường đầu tư kinh doanh.
Đấy là câu chuyện thúc đẩy được cái tăng trưởng của các doanh nghiệp.
Và đặc biệt là giảm được cái chi phí cho doanh nghiệp.
Thì cả hai góc độ này ở trong cái bối cảnh hiện nay thì đều cần phải được nhìn nhận.
Và cần phải được đẩy mạnh.
Mấy năm gần đây, Việt Nam luôn chú trọng cải cách thể chế, nhiều đợt rà soát.
Điều kiện kinh doanh, thủ tục hành chính đã được tiến hành.
Năm nay, hoạt động cắt giảm chi phí tuân thủ theo chỉ đạo nghị quyết 60 NQCP của Chính phủ.
Được thúc đẩy mạnh mẽ.
Hầu hết các bộ đã đưa ra phương án cắt giảm chi phí.
Cũng như các thủ tục hành chính là từ 20 đến 25.
Môi trường đầu tư kinh doanh sẽ phần nào thuận lợi hơn từ những đề xuất cắt giảm này.
Để mà cải cách thủ tục hành chính tốt là chúng ta cần phải xây dựng một cái quy trình hành chính khoa học.
Thực sự gọn nhẹ, tinh gọn.
Thứ hai, chúng ta nên áp dụng cái công nghệ thông tin.
Đặc biệt là sử dụng chuyển đổi số và số hóa quy trình này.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
Thì những cái đó mà tổ hợp lại với nhau, chúng ta lại đối chiếu cạnh tranh với các nước.
Cho rằng môi trường sẽ tốt hơn.
Ngay từ những ngày đầu năm 2022.
Chính phủ tiếp tục đặt nhiệm vụ cải cách, cải thiện môi trường kinh doanh là ưu tiên hàng đầu.
Đây được xem như một động lực để tạo môi trường kinh doanh thuận lợi.
An toàn hơn, giảm thiểu mọi chi phí.
Để doanh nghiệp mở rộng đầu tư.
Qua đó góp phần phục hồi nền kinh tế trong giai đoạn bình thường mới.